Bà Hát, vợ ông Tê thông tin, ông Tê uống nhiều, trở nên nghiện rượu sau tai nạn lao động năm 36 tuổi.
Ông uống cả ngày lẫn đêm, đi ngủ thì để chai rượu ở chân giường, mỗi khi thèm lại ngó đầu xuống tu vài ngụm.
Những năm gần đây, người đàn ông nghiện nặng hơn, mỗi ngày uống khoảng 1 lít.
Không có tiền mua rượu, ông Tê bán tài sản trong nhà hoặc đi khắp làng xin tiền.
Thấy sức khỏe chồng xấu dần, bà Hát khuyên răn, xong ông Tê tuyên bố bỏ vợ chứ không bao giờ bỏ rượu.
Mỗi lần thấy ông mang chai rượu về, bà lén đổ một nửa đi, cho thêm nước vào với hy vọng rượu nhạt đỡ hại.
Cách đây một tháng, ông Tê mệt nhiều, xuất hiện các cơn loạn thần.
Buổi tối ông không ngủ, nói nhảm, cầm điếu cày đi lại quanh nhà.
Ban ngày, lúc không uống rượu, ông lột đồ, chạy ra đường gào thét.
Thấy chồng có các triệu chứng nguy hiểm, bà Hát khuyên ông đi viện để kiểm tra, nhưng ông nhất quyết phản đối.
Cuối cùng, bà và các con phải giữ ông lại, lôi lên xe trở đến bệnh viện.
Tiến sĩ bác sĩ Lê Thị Thu Hà, trưởng khoa điều trị nghiện chất, Viện Sức khỏe Tâm thần cho biết.
Ông Tê nhập viện ngày 2 sau ngừng uống rượu với các biểu hiện của hội chứng cai rượu rất rõ.
Người bệnh run, vã mồ hôi, co giật, loạn thần nặng.
Bệnh nhân cũng bị viêm phổi nặng, phải truyền kháng sinh ngay do suy giảm miễn dịch vì rượu.
Thêm nữa, ông còn gặp rất nhiều vấn đề về sức khỏe tâm thần như thay đổi tính cách.
Không làm được bất cứ thứ gì cho gia đình, thậm chí mất nhu cầu tình dục.
Phần lớn các trường hợp này nếu không được điều trị sẽ tiến triển xấu.
Các rối loạn về ý thức, thần kinh thực vật, chuyển hóa ngày càng trầm trọng, nguy cơ tử vong.
Sảng rượu là trạng thái cấp cứu cần được điều trị ngay.
Về lâu dài, người bệnh phải cai được rượu hoàn toàn, nếu không sảng run sẽ tái phát.

Còn mà thường các triệu chứng khi vào đó thì các bác sẽ là điều trị theo phác đồ chung của Bộ Y tế.
Đó là chống loạn thần, giải độc và hỗ trợ cho bệnh nhân.
Sau đó là có luyện tập cho bệnh nhân thích nghi là giảm dần rượu.
Trong giai đoạn vào điều trị thì thường là không có dùng rượu.
Sau đó ra viện sẽ điều trị tiếp đó.
Duy trì và không hạn chế.
Không dùng rượu bia. Mà.
Còn khi mà nguy cơ của bệnh nhân.
Đối với bệnh nhân.
Sử dụng rượu.
Thì thường có nguy cơ là.
Phần lớn và đây là.
Nguy cơ là viêm gan.
Xơ gan và có một số trường hợp là.
Các bệnh kèm theo như tăng huyết áp.
Đái tháo đường.
Và kèm theo là.
Khi mà mình đã không điều trị kịp thời.
Thì các cái bệnh nó sẽ càng tiến triển nặng nề.
Mà khi trong giai đoạn.
Hưng phấn kích động của họ.
Là gây thương tích.
Cho người khác họ đánh.
Họ đánh người.
Và có khi là họ cầm giáo.
Đuổi đánh, họ cầm gậy gộc.
Họ đánh người khác họ bởi vì họ cho là.
Những người đó đến để tấn công mình.
Lấy trộm đồ của mình nên họ đuổi đánh.
Là chuyện bình thường thôi.
Thời gian mà dùng lâu ngày thì các cái.
Họ sẽ bị dẫn đến thần kinh của họ.
Suy giảm các tế bào thần kinh.
Trên não bộ sẽ bị trí nhớ.
Các tế bào thần kinh não bộ.
Sẽ bị suy giảm.
Tiêu diệt dần nên trí nhớ của họ.
Sẽ giảm, họ sẽ cái nhận thức của họ.
Sẽ giảm dần dẫn đến.
Cái thái độ.
Và hành vi của họ.
Đối với xã hội là họ là giống như.
Không kiểm soát được hành vi của mình.
Sau khi sử dụng rượu bia nữa.